Đầu giờ chiều nay 15 tháng 11, bão số 13 đã đi vào khu vực Quảng Bình, Nam Hà Tĩnh.
Đến nay, bão đã gây thiệt hại về tài sản của người dân tại tỉnh Thừa Thiên Huế, Đà Nẵng cũng như nhiều tỉnh thành miền Trung.
Và trong đó đáng chú ý là nhiều nhà bị tốc mái, hai người bị thương tại tỉnh Quảng Trị, hay bờ biển Hội An, tỉnh Quảng Nam tiếp tục bị sạt lở nghiêm trọng.
Hiện các địa phương đang thống kê thiệt hại và triển khai các phương án khắc phục để người dân sớm ổn định lại cuộc sống.
Sau đây là tổng hợp nhanh của phóng viên thường trú truyền hình nhân dân tại các địa phương.
Đến chiều ngày 15 tháng 11, tỉnh Quảng Trị có 7 người bị thương trong quá trình chằng chống nhà cửa tránh bão số 13.
Bão số 13 cũng đã làm gần 300 ngôi nhà của người dân và nhiều công trình cơ quan, trường học tại tỉnh Quảng Trị bị tốc mái.
Chín trụ điện bị gãy đổ, gây mất điện tại 63 xã phường trên địa bàn tỉnh.
Đặc biệt tại khu vực ven biển hai huyện Gio Linh và Vĩnh Linh, mưa bão khiến tình trạng sạt lở tiếp tục lấn sâu vào đất liền từ.
5 đến 10 mét với chiều dài gần 6 km.
Bão số 13 khiến cho hơn 58 hectare cao su và hơn 68 hectare hồ tiêu trên địa bàn tỉnh bị thiệt hại nặng.
Trưa ngày 15 tháng 11, bão số 13 đổ bộ trực tiếp vào Quảng Bình với sức gió cấp 8 đến cấp 9, giật cấp 11.
Đến 16 giờ ngày 15 tháng 11, mưa và gió đã ngớt trên địa bàn tỉnh Quảng Bình.
Thiệt hại do bão số 13 là không lớn do địa phương chủ động ứng phó kịp thời.
Người dân cũng nhận thức được sự nguy hiểm của gió.
Bão nên nhanh chóng di rời đến nơi an toàn.
Theo báo cáo nhanh từ các địa phương, bão số 13 đã làm 8 người bị thương.
Nhà bị tốc mái, 3 tàu thuyền đánh cá bị chìm.
Bão cũng đã làm hàng chục nghìn khách hàng bị mất điện.
Hiện công tác khắc phục sự cố điện đang được công ty điện lực Quảng Bình khẩn trương triển khai.
Để cấp điện trở lại cho khách hàng ngay trong đêm nay.
Thống kê chưa đầy đủ của Ban Chỉ huy phòng chống lụt bão và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Thừa Thiên Huế.
Tính đến 17 h ngày 15 tháng 11, gió bão.
Làm gần 4.500 ngôi nhà bị tốc mái, hàng chục ngôi trường công sở bị hư hỏng.
Theo ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Tại khu vực các xã bãi ngang của huyện Phú Vang, Phú Lộc, Hương Trà và Quảng Điền.
Có rất nhiều ngôi nhà bị tốc mái, nhiều trường học, đồn biên phòng bị phá hỏng.
Hơn 10 tàu cá loại lớn bị thổi giạt lên bờ.
Đặc biệt tại các khu vực ven biển của thị trấn Thuận An, huyện Phú Vang.
Xã Hải Dương, thị xã Hương Trà, xã Giang Hải, huyện Phú Lộc, sóng biển đã tràn vào khu dân cư.
Ngay khi bão tan, lãnh đạo tỉnh Thừa Thiên Huế đã đi kiểm tra, chỉ đạo khắc phục hậu quả sau mưa bão.
Tại tỉnh Quảng Nam, do ảnh hưởng của bão số 13, hiện bờ biển An Bàng đã bị sóng đánh gây sạt lở nghiêm trọng.
Sóng lớn đã đánh xâm thực vào đất liền khoảng 10 mét.
Trước đó, để hạn chế thiệt hại, ngay trong lúc mưa bão.
Thành phố Hội An đã huy động lực lượng tổ chức kè chắn đoạn kè nhằm bảo vệ bờ biển.
Và dãy nhà hàng nằm sát mép biển từ Cửa Đại đến biển An Bàng.
Tuy nhiên, cơn bão số 13 gây gió to, sóng cao nên các đoạn kè mềm đã gia cố trước đó bị đánh sạt lở.